Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Ninh vừa trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư dự án mở rộng thêm 2,5 tỷ đô la Mỹ.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn Samsung Display Việt Nam, công ty con của Samsung Electronics Hàn Quốc.
Nâng tổng số vốn đầu tư của công ty này vào Việt Nam lên 6,5 tỷ đô la Mỹ.
Khoản đầu tư này nhằm tăng sản lượng màn hình từ 180 triệu đơn vị lên 220 triệu đơn vị sản xuất.
Việt Nam. Samsung Display vào Việt Nam từ năm 2014 với quy mô 1 tỷ đô la Mỹ.
Chỉ một năm sau, công ty này đã tăng vốn lên 4 tỷ đô la Mỹ.
Tập đoàn Samsung hiện có 6 nhà máy tại Việt Nam, trong đó Bắc Ninh có 3 nhà máy.
Tổng vốn đầu tư là 15 tỷ đô la Mỹ và đã giải ngân được 10 tỷ đô la Mỹ.
Hiện các nhà máy của Samsung đã thu hút 136.700 lao động.
Tính đến cuối năm 2016, Samsung Việt Nam đã xuất khẩu sản phẩm tới 52 quốc gia và vùng lãnh thổ.
kim ngạch năm ngoái đạt khoảng bốn mươi tỷ đô la mỹ